Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, các địa phương trên cả nước đã công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 tới thí sinh.
Ngay sau đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã công bố phân tích phổ điểm thi.
Cũng như điểm thi thì phổ điểm thi là thông tin được đặc biệt quan tâm.
Bởi thông qua đó chúng ta có thể nhìn thấy bức tranh tổng thể về kỳ thi.
Từ công tác ra đề, tính công bằng trung thực của công tác tổ chức thi cho tới chất lượng dạy và học của từng môn.
Phân tích phổ điểm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Các chuyên gia đánh giá, phổ điểm thể hiện đề thi có độ phân hóa cao sẽ rất thuận lợi để các trường xét tuyển.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, điểm trung bình của cả 9 môn thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay đều tăng hơn năm trước.
Hầu hết các môn có mức điểm trung bình ở ngưỡng 5 đến 6.
Riêng ba môn lịch sử, tiếng Anh, sinh học điểm trung bình dưới 5.
Trong tổng số 1.287 điểm 10 thì môn giáo dục công dân là môn chiếm số lượng nhiều nhất với 784 bài thi. Tiếng Anh đứng thứ hai với 299 bài, lịch sử đứng thứ ba với 80 bài. Với cái phổ điểm năm nay thì có thể chúng tôi thấy rất là khả quan, bởi vì thứ nhất là nó phản ánh là cái tỷ lệ những em được điểm liệt cũng như là tỷ lệ.
với bảy trăm tám mươi bốn bài tập